Cục diện căng thẳng tại Trung Đông tiếp tục bị đề cao khi cả Israel và Iran liên tiếp đưa ra những tuyên bố cứng rắn.
Mang nội dung đe dọa và cảnh báo nhằm vào nhau.
Dư luận khu vực cũng như quốc tế vẫn còn những lo ngại một cuộc tấn công trả đũa gây hậu quả nghiêm trọng của Israel và Iran.
Có thể làm bùng phát một cuộc xung đột toàn diện, nhấn chìm cả khu vực Trung Đông.
3 ngày sau cuộc tập kích quy mô lớn bằng tên lửa tầm xa và máy bay không người lái của Iran vào Israel vào đêm ngày 13 tháng 4.
Nội các chiến tranh của Israel chưa công bố biện pháp đáp trả chính thức của nước này.
Tuy nhiên, cả giới chính trị và tướng lĩnh quân đội Israel liên tiếp khẳng định việc tấn công đáp trả vào Iran là không thể tránh khỏi.
Thành viên nội các chiến tranh Israel, cựu tư lệnh quân đội Benny Gantz cho biết Israel sẽ lựa chọn thời gian và địa điểm thích hợp.
Để đáp trả cuộc tấn công của Iran, nhấn mạnh rằng Tehran chính là mối đe dọa với Tel Aviv.
Về phần mình, giới chức Iran tiếp tục khẳng định nước này không muốn leo thang căng thẳng.
Nhưng sẵn sàng đáp trả không khoan nhượng mọi hành vi gây hấn mới từ Israel và đồng minh.
Quan điểm này được Tổng thống Iran Ibrahim Raisi nêu bật trong cuộc điện đàm với Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Và Thứ trưởng Ngoại giao Iran Ali Bagheri Kani đã nhấn mạnh tại cuộc họp báo ở Tehran.
Trong đó, quan chức ngoại giao Iran khẳng định rằng đòn giáng trả tiếp theo của nước này với bất kỳ cuộc gây hấn mới nào của Israel.
Sẽ là ngay tức thì, trong giây lát.